Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp công sứ Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam, ông Nagai Katsuro.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cho rằng trong thời gian qua, quan hệ Việt Nam Nhật Bản đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Sâu rộng và thực chất trên mọi lĩnh vực hợp tác.
Khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác với Nhật Bản, Thủ tướng đề nghị Nhật Bản tạo điều kiện.
Khuyến khích các doanh nghiệp Nhật Bản đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam.
Đưa Nhật Bản trở thành nhà đầu tư lớn hàng đầu tại Việt Nam.
Thủ tướng mong muốn hai bên tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi cho trường Đại học Việt Nhật hoạt động.
Góp phần đào tạo nguồn nhân lực của Việt Nam và trở thành trung tâm đào tạo hàng đầu khu vực.
Thủ tướng mong ngài công sứ tiếp tục đóng góp cho quan hệ hai nước.
Về phần mình, ngài công sứ Nagai Katsuro khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước.
Nhất là trong lĩnh vực kinh tế, thông qua các dự án hợp tác cụ thể.
Ông Nagai Tatsuro cho rằng chuyến thăm Việt Nam sắp tới của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản mang ý nghĩa lịch sử.
Đây là lần đầu tiên nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản thăm Việt Nam.
Ông khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam để chuẩn bị cho chuyến thăm của nhà vua và hoàng hậu Nhật Bản.
Thành công tốt đẹp, tạo dấu mốc quan trọng thúc đẩy quan hệ Việt Nam Nhật Bản.